Chiều 20 tháng 4, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã tiếp ông Trần Vũ, Chủ tịch tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Đánh giá cao Chủ tịch tỉnh Quảng Tây đã có nhiều đóng góp vào mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Nhất là quan tâm đề nghị phát triển thương mại biên giới giữa hai nước.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đề nghị hai bên tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi nhất cho khâu thông quan hàng hóa ở cửa khẩu biên giới.
Tạo điều kiện thuận lợi thương mại, lựa chọn hàng hóa tiêu biểu để thúc đẩy giao thương.
Hai bên cần nâng cấp xây mới một số cầu để tạo thuận lợi thông thương.
Chủ tịch tỉnh Quảng Tây khẳng định Quảng Tây sẽ nỗ lực kết nối các ý tưởng hợp tác hai bên.
Nhất là thúc đẩy kim ngạch thương mại, thúc đẩy xây dựng hạ tầng cửa khẩu biên giới.
Đồng thời thúc đẩy cơ chế hai nước một điểm dừng, thuận lợi hóa trong thanh toán.
Đồng thời đề xuất hai bên có thể chọn một số hàng hóa tiêu biểu để thực hiện thí điểm cơ chế này.
Như dưa hấu của Việt Nam và táo của Trung Quốc, qua đó sẽ thúc đẩy mạnh mẽ giao lưu thương mại.
Quảng Tây cũng đang nỗ lực xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị với Việt Nam.
Đẩy mạnh chống buôn lậu, tội phạm xuyên biên giới, chuẩn bị để tổ chức tốt hội chợ Trung Quốc ASEAN sắp tới.
Và mong Việt Nam tham dự tích cực sự kiện này.